Như vậy, để có cơ thể khỏe mạnh, chúng ta cần có một sức đề kháng thật tốt để tránh được những tác nhân có thể gây bệnh, đặc biệt là những bệnh về nhiễm trùng.
Nếu sức đề kháng kém, hệ miễn dịch cũng trở nên suy yếu, đồng nghĩa với nguy cơ mắc các bệnh truyền nhiễm tăng lên, cùng với đó là nguy cơ mắc bệnh nặng hơn và thời gian lành bệnh cũng lâu hơn bình thường.
nếu sức đề kháng kém thì biễn dịch cũng trở nên suy yếu đồng nghĩa với nguy cơ mắc các bệnh đặc biệt là những bệnh về nhiễm trùng

Của cơ thể. Chất bột đường, còn được biết đến là glucid, chính là nguồn cung cấp năng lượng thiết yếu cho các hoạt động sống của cơ thể.
Dưỡng chất này giúp cung cấp năng lượng liên tục cho các mô, là nhiên liệu quan trọng của hệ thống miễn dịch.
Nhóm vitamin và khoáng chất là các chất không sinh năng lượng nhưng lại có tác động hiệu quả đối với hệ miễn dịch của cơ thể.
Không chỉ chuyển hóa các chất, nhóm dưỡng chất này còn giúp cơ thể phát triển, đảm bảo các chức năng thần kinh và tiêu hóa, duy trì chức năng tế bào bình thường, góp phần không nhỏ đối với hệ miễn dịch của cơ thể.
Ở nhóm này, Phó giáo sư Nguyễn Xuân Ninh khuyên rằng.
Mỗi ngày chúng ta nên dung nạp 3 đơn vị rau, 2 đến 3 đơn vị quả, mỗi đơn vị tính bằng một nắm tay, giúp cung cấp các yếu tố vi lượng và cả các chất bảo vệ, giúp cơ thể phát triển khỏe mạnh, tăng cường sức đề kháng, chống lại bệnh tật ở mọi lứa tuổi.
Chất béo là nguồn dinh dưỡng không thể thiếu của cơ thể, là môi trường hấp thu các vitamin tan trong dầu như A, D, E và K.
Chất béo cung cấp các axit béo thiết yếu, là chất điều biến mạnh mẽ của phản ứng miễn dịch, nổi bật là omega 3, omega 6.
Nhiên, cần chú ý khi dung nạp chất béo, hạn chế các chất béo bão hòa khó hấp thu, thay vào đó nên lựa chọn chất béo chưa bão hòa.
Mỗi người có một thể trạng khác nhau, do đó để có sức đề kháng tốt, trước hết chúng ta cần tính toán nhu cầu cơ bản phù hợp với cơ thể cũng như hoạt động hàng ngày để có chế độ dinh dưỡng phù hợp.
Nhu cầu cơ bản được tính dựa vào cân nặng và chiều cao.
Lời khuyên từ chuyên gia.
Theo Phó giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Xuân Ninh, để tăng cường sức đề kháng cho cơ thể, dinh dưỡng là điều chú trọng đầu tiên.
Bên cạnh đó.
Cần kết hợp tập luyện thể dục thể thao phù hợp, nâng cao sức khỏe, nâng cao sức đề kháng.
Cùng với đó, mỗi người cần loại bỏ các thói quen có hại như thức khuya, uống rượu bia, hút thuốc. Thay vào đó là sinh hoạt điều độ, lành mạnh, đảm bảo nghỉ ngơi đầy đủ.
Luôn giữ vệ sinh sạch sẽ, ăn uống khoa học, vận động thường xuyên.